Trong 5 ngày của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán từ 20 đến 24 tháng 1.
Toàn quốc xảy ra 107 vụ tai nạn giao thông, làm chết 62 người và bị thương 77 người.
Về xử lý vi phạm trên các tuyến đường bộ, trong ngày mùng 3 Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 2.774 trường hợp, phạt tiền 5 tỷ 580 triệu đồng.
Trong đó, lực lượng cảnh sát giao thông xử lý 1.172 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Tính cả 5 ngày qua, có đến 5.171 trường hợp tài xế vi phạm nồng độ cồn.
Điều đáng nói, có đến 14 trường hợp tài xế vi phạm nồng độ cồn bị phát hiện trên tuyến cao tốc.
Tại Hà Nội vào tối qua mùng 2 Tết, nhiều trường hợp chủ phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Đã bị lực lượng chức năng phát hiện, xử lý lập biên bản và tạm giữ phương tiện.
Việc xử lý vi phạm nồng độ cồn là một trong các hoạt động trọng tâm.
Của kế hoạch cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ duy trì thực hiện việc kiểm tra nồng độ cồn.
Trên các tuyến đường mọi khung giờ trong dịp Tết.
Trong quá trình kiểm tra tại hai quán pub trên địa bàn phường Hoàng Văn Thụ.
Thành phố Thái Nguyên, đội công tác đặc biệt 252 công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã phát hiện nhiều trường hợp dương tính với chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra hai cơ sở kinh doanh Pub Shark và Pub Socius vào đêm ngày hôm qua.
Có khoảng 200 nam nữ thanh niên đang nghe nhạc, sử dụng rượu bia, nước giải khát.
Qua kiểm tra nhanh, lực lượng chức năng phát hiện 12 người.
Gồm 11 nam và một nữ dương tính với ma túy.
Tại quán Socius phát hiện 10 hộp nhựa và 5 túi ni lông nhỏ.
Bên trong chứa lá thảo mộc nghi là ma túy cần sa, tổng khối lượng khoảng 8 gram.
Tổ công tác đã lập biên bản sự việc và bàn giao cho công an phường Hoàng Văn Thụ.
Xử lý theo thẩm quyền.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Vĩnh Long và công an phường 5 vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc.
Cụ thể tại khu đất chống thuộc khóm 4 phường 5 thành phố Vĩnh Long.
Lực lượng công an đã bắt giữ 10 đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tăng vật tạm giữ gồm hai con gà, nhiều cặp cựa sắt, 7 xe mô tô, 12 điện thoại di động.
Cùng số tiền khoảng 30 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Vĩnh Long đang xác minh làm rõ để xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Với hành vi tàng trữ, buôn bán pháo nổ trái phép, ba đối tượng Dương Ngọc Lễ 19 tuổi.
Lê Trung Dương 20 tuổi và Nguyễn Anh Tú 26 tuổi cùng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an huyện Trảng Bom khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, công an huyện Trảng Bom bắt quả tang Lễ đang tàng trữ 10 hộp pháo hoa nổ.
Loại 49 ống một hộp có trọng lượng 17 kg không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại ấp Quảng Biên, xã Quảng Tiến, huyện Trảng Bom.
Qua đấu tranh, Lễ khai nhận số pháo trên đã cùng Dương góp tiền mua của Tú.
Với giá 11 triệu đồng về để đốt dịp Tết Nguyên đán.
Trên đường mang pháo về thì bị bắt.
Biết Lễ bị bắt, Dương và Tú đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.